Những ngày này thì nhân dân thành phố Hải Phòng từ cán bộ, đảng viên cho đến người lao động.
Đều hướng về Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 16, nhiệm kỳ 2020.
Với niềm tin tưởng, tự hào và kỳ vọng vào những định hướng, quyết sách sáng tạo.
Hiệu quả của lãnh đạo thành phố trong nhiệm kỳ tới.
Đưa Hải Phòng ngày càng phát triển nhanh và bền vững hơn.
Đại hội Đảng bộ lần thứ 16 nhận được sự quan tâm tin tưởng và kỳ vọng của người dân.
Về những đổi thay mạnh mẽ hơn nữa của thành phố.
Công tác tuyên truyền, trang trí khánh tiết đóng góp vai trò quan trọng vào sự thành công của đại hội.
Lan tỏa không khí vui tươi để người dân cảm thấy rõ sự đổi thay của thành phố.
Cùng chung sức đồng lòng xây dựng thành phố trong những năm tiếp theo.
Người dân chúng tôi chưa bao giờ từ bé đến lớn bây giờ mà thấy thành phố bây giờ đẹp như ngày hôm nay.
Rất là tự hào và cũng cảm ơn các đồng chí lãnh đạo thành phố.

Xa chiến lược và xây dựng mở mang thành phố ngày nay.
Và chúng tôi cũng mong muốn rằng là những người lãnh đạo có tâm, có tài, có đức như thế.
Tiếp tục giúp đỡ cho thành phố ngày một giàu đẹp, nhân dân được hạnh phúc.
Trong quá trình xây dựng dự thảo báo cáo chính trị.
Thành ủy Hải Phòng phát huy tinh thần dân chủ.
Hàng nghìn lượt ý kiến của giới trí thức, khoa học, văn nghệ sĩ.
Và các tầng lớp nhân dân tham gia vào dự thảo báo cáo chính trị.
Công tác dân sự của đại hội được thực hiện nghiêm túc, đúng quy trình quy định.
Theo chỉ thị 35 của Bộ Chính trị, hướng dẫn 26 của Ban Tổ chức Trung ương.
Được chuẩn bị rất là khoa học, chặt chẽ, dân chủ, lấy ý kiến các bộ ban ngành trung ương.
Ý kiến các tầng lớp nhân dân, các đồng chí nguyên lãnh đạo thành phố qua các thời kỳ.
Và đặc biệt là lấy ý kiến của các đồng chí Bộ Chính trị.
Tại.
Đại hội thành phố Hải Phòng sẽ đón nhận huân chương Hồ Chí Minh lần thứ hai.
Tiến hành bầu Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố gồm 53 đồng chí cán bộ đảng viên.
Người lao động và nhân dân thành phố Cảng gửi trọn niềm tin vào một đại hội.
Của tinh thần đoàn kết, trí tuệ, bản lĩnh, phát triển.